Thưa quý vị, cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Nội đã mở cửa trở lại.
Với điều kiện đảm bảo công tác phòng chống dịch, bắt buộc khách hàng đến mua sắm.
Ăn uống phải quét mã QR. Tuy nhiên thì rất nhiều người dân còn thờ ơ trước quy định này.
Còn các điểm cung cấp dịch vụ thì dán mã QR như thể tượng trưng cho đủ thủ tục.
Còn thực tế thì có sử dụng đến nó hay không?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Quán cà phê Highland trên đường Lê Duẩn, mã QR được dán ở ngay trước cửa.
Như một lời nhắc cho quy định bắt buộc này.
Thế nhưng dường như mã QR này là quá nhỏ so với khách hàng này.
Khiến anh phớt lờ nó dù ngay ở trước mắt.
Còn quán thì cũng chả có ý kiến gì về việc này.
Phải chăng quy định thì cứ quy định, lợi nhuận mới là quan trọng.
Cũng không đề cao lắm, bởi vì người ta mục đích người ta là chỉ cần bán được hàng thôi.
Mà khách đông thôi để người ta bù lại cái lợi nhuận.
Chứ còn về cái mà để mà kiểm soát ấy, những cái mã QR người ta vẫn dán lên đấy cho gọi là có thôi.
Chứ không có cái kiểu là không, tức là chưa có cái tình trạng là không quét thì tôi không bán hàng cho, hầu như là như thế.
Người ta cũng nhắc thì người ta vẫn nhắc, nhưng mà còn quét hay không là việc của khách hàng.
Đa phần là người ta không chấp hành.
Và thứ hai là cái người mà người ta quét mã QR đấy, có quét hay không thì cũng không có ai kiểm soát là có quét thật hay là không. Đấy.
Các địa điểm nhà hàng, quán ăn và các siêu thị cũng đã dán hết rồi.
Và theo như quan sát thực tế thì cũng không phải là người nào cũng quét.
Chỉ có là một cái chuỗi các siêu thị người ta có rất là nghiêm túc trong cái việc là yêu cầu người dân quét QR code.
Nhưng một số cửa hàng nhỏ lẻ thì người ta cũng lúc thì nhắc, lúc thì không.
Những cửa hàng đặc thù như thế này cũng rất tuân thủ việc dán mã QR khai báo y tế.
Thế nhưng thực tế thì chả một khách hàng nào quét hay khai báo y tế.
Và cái cách mà cửa hàng này cung cấp dịch vụ thì cũng chẳng đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch tối thiểu.
Đó là khoảng cách an toàn.
Về phần tuân thủ quét mã QR code thì tôi nghĩ là liên quan đến vấn đề của bên nhà hàng, bên đơn vị cung cấp dịch vụ.
Thì họ phải yêu cầu khách hàng trước khi vào cửa là phải quét QR code.
Thì cái đấy mới có thể được thực hiện hiệu quả.
Khách hàng thì đôi khi họ có thể quên mất thì họ có thể quên mất điều đấy.
Nhưng mà là một đơn vị cung cấp dịch vụ thì họ buộc phải nhắc nhở khách hàng để có thể quét QR code để phục vụ công tác chống dịch.
Nhưng như những bài học của lần trước thì hoàn toàn là do bản thân dân chúng phần nào đấy chủ.
Quan trong cái vấn đề chống dịch thì cái việc mà quét QR code sẽ tạo cho bên cả chống dịch lẫn người dân có một cái cơ hội để có thể khoanh vùng và có thể là theo dõi những cái nơi mình đã đến tốt hơn.
Hết giãn cách, nới lỏng các hoạt động kinh doanh buôn bán và kinh tế xã hội, nhưng không đồng nghĩa với việc là chúng ta đã hết dịch.
Và với những hình ảnh chủ quan, lơ là và không tuân thủ các quy định phòng chống dịch của người dân và các cửa hàng như thế này.
Thì việc chúng ta lo ngại về lần tấn công tiếp theo của dịch covid.